Theo đó, đại diện chính quyền, các đơn vị sẽ cùng cộng đồng thỏa thuận xây dựng quy chế đồng quản lý, sử dụng và khai thác rừng ngập mặn, thành lập ban quản lý gắn liền quyền lợi và trách nhiệm của cộng đồng trong việc khai thác và bảo vệ tài nguyên rừng ngập mặn. Qua một thời gian thực hiện.